Trưa ngày 3 tháng 5, Công an tỉnh Gia Lai phát đi thông tin chính thức về vụ việc ông Nguyễn Hồng Phong, 41 tuổi.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự, công an huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai, tông xe khiến một người phụ nữ tử vong.
Theo đó, khoảng 19 h tối ngày 2 tháng 5, ông Nguyễn Hồng Phong điều khiển ô tô mang biển kiểm soát.
81A 82383 lưu thông trên tỉnh lộ 663 hướng đi thị trấn Chư Prong, xã Yà Bòng.
Khi đến km 18 400 thuộc địa phận thôn Hợp Thắng, xã Ia Đờ Răng, huyện Chư Prong.
Thì tông vào bà Vũ Thị Hát, 49 tuổi, trú tại thôn Hợp Thắng, xã Ia Đờ Răng, đang đi bộ cùng chiều phía trước.
Vụ tai nạn khiến bà Vũ Thị Hát tử vong khi được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai điều tra xử lý theo quy định.
Bà Hà, một người chứng kiến sự việc cho biết, ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn.
Nhiều người dân đã có mặt tại hiện trường theo dõi sự việc.
Khi người nhà đưa xác bà Vũ Thị Hát từ bệnh viện trở về thì càng thu hút nhiều người hơn.
Lúc này, người nhà nạn nhân yêu cầu phải tiến hành đo nồng độ cồn với tài xế gây tai nạn.
Tuy nhiên, vụ việc xảy ra vào lúc 19 h tối ngày 2 tháng 5 nhưng phải đến 1 giờ sáng ngày 3 tháng 5.
Cơ quan chức năng mới đo được nồng độ cồn của tài xế Nguyễn Hồng Phong.
Những năm gần đây, các vụ tai nạn giao thông đường bộ xảy ra vô cùng thường xuyên.
Gây ra rất nhiều hậu quả nghiêm trọng cả về người và tài sản.
Vậy lái xe gây tai nạn chết người bị xử lý như thế nào?
Theo quy định tại điều 601 Bộ luật dân sự 2015, các phương tiện giao thông vận tải cơ giới.
Xe ô tô, xe máy được liệt kê là một trong những nguồn nguy hiểm cao độ.
Trong đó trách nhiệm bồi thường thiệt hại do nguồn nguy hiểm cao độ gây ra được quy định tại Điều 601 Bộ Luật Dân sự như sau.
Chủ sở hữu nguồn nguy hiểm cao độ phải bồi thường thiệt hại do nguồn nguy hiểm cao độ gây ra.
Nếu chủ sở hữu đã giao cho người khác chiếm hữu, sử dụng thì người này phải bồi thường, trừ trường hợp có thỏa thuận khác.
Chủ sở hữu, người chiếm hữu sử dụng nguồn nguy hiểm cao độ phải bồi thường thiệt hại cả khi không có lỗi, trừ những trường hợp sau đây.
Thiệt hại xảy ra hoàn toàn do lỗi cố ý của người bị hại.
Thiệt hại xảy ra trong trường hợp bất khả kháng hoặc tình thế cấp thiết, trừ trường hợp pháp luật có quy định khác.
Trường hợp nguồn nguy hiểm cao độ bị chiếm hữu, sử dụng trái pháp luật thì người đang chiếm hữu sử dụng nguồn nguy hiểm cao trái pháp luật phải bồi thường thiệt hại.
Khi chủ sở hữu, người chiếm hữu sử dụng nguồn nguy hiểm cao độ có lỗi trong việc để nguồn nguy hiểm cao độ bị chiếm hữu, sử dụng trái pháp luật thì phải liên đới bồi thường thiệt hại.
Như vậy, nếu xảy ra tai nạn không phải lỗi do người bị thiệt hại, không thuộc trường hợp bất khả kháng hoặc tình thế cấp thiết, thì người trực tiếp lái xe là người phải chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại khi gây ra tai nạn.
Trường hợp lái xe gây tai nạn chết người, căn cứ tại điều 591 Bộ luật Dân sự quy định về các thiệt hại tính mạng về bị xâm phạm, lái xe tai nạn phải bồi thường những chi phí sau đây.
Các chi phí bồi thường thiệt hại do sức khỏe bị xâm phạm bao gồm chi phí hợp lý trong việc cứu chữa, bồi dưỡng, phục hồi sức khỏe và chức năng bị mất, bị giảm sút của người bị thiệt hại.
Thu thập thực tế bị mất hoặc bị giảm sút của người bị thiệt hại, nếu thu thập thực tế của người bị thiệt hại không ổn định về có thể xác định và áp dụng các thu thập trung bình của người lao động cùng loại.
Chi phí hợp lý về các phần thu thập thực tế bị mất của người chăm sóc bị hại trong thời gian điều trị.
Nếu người bị thiệt hại mất khả năng lao động, cần phải có người thường xuyên chăm sóc thì thiệt hại bao gồm cả chi phí hợp lý cho việc chăm sóc người bị thiệt hại.
Thiệt hại khác do luật quy định.
Chi phí hợp lý cho việc mai táng, tiền cấp dưỡng cho những người mà người bị thiệt hại có nghĩa vụ cấp dưỡng, tiền bù đắp tổn thất về tinh thần cho những người thân thích thuộc họ hàng thừa kế thứ nhất của người bị thiệt hại.
Nếu không có những người này thì người mà bị thiệt hại đã trực tiếp nuôi dưỡng, người đã trực tiếp nuôi dưỡng người bị thiệt hại được hưởng khoản tiền này. Mức bồi thường bù đắp về tổn thất tinh thần do các bên thỏa thuận.
Nếu không thỏa thuận được thì mức tối đa cho một người tính mạng bị xâm phạm không quá 100 lần mức lương cơ sở do nhà nước quy định.
Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung 2017 quy định về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ tại Điều 260 như sau.
Người nào tham gia giao thông đường bộ mà vi phạm quy định về an toàn giao thông đường bộ, gây thiệt hại cho người khác thuộc một trong những trường hợp sau đây thì bị phạt tiền từ 30 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ.
Từ 3 năm hoặc phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
A làm chết người.
B gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại sức khỏe của một người mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên.
C gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại sức khỏe của hai người trở lên mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể của những người này là từ 61%
121%. D. Gây thiệt hại về tài sản từ 100 triệu đồng đến dưới 500 triệu đồng.
Hai, phạm tội thuộc một trong những trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
A không có giấy phép.
Lái xe theo quy định.
B. Trong tình trạng có sử dụng rượu bia mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn vượt quá mức quy định.
Có sử dụng chất ma túy hoặc chất kích thích khác.
C. Bỏ chạy để trốn tránh trách nhiệm hoặc cố ý không cứu giúp người bị nạn.
C. Không chấp hành hiệu lệnh của người điều khiển hoặc hướng dẫn giao thông.
D làm chết hai người.
E. Gây thương tích hoặc tổn hại sức khỏe của hai người trở lên mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể của những người này là từ 122%
Đến 200 linh. G. Gây thiệt hại về tài sản từ 500 triệu đồng đến dưới 1 tỷ 500 triệu đồng.
Ba, phạm tội thuộc một trong những trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm tù.
Làm chết ba người trở lên.
B. Gây thương tích hoặc gây tổn hại sức khỏe của ba người trở lên.
Tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể của những người này lên tới 201%.
Trở lên. C. Gây thiệt hại về tài sản 1 tỷ 500 triệu đồng trở lên.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ trong những trường hợp có khả năng thực tế dẫn tới hậu.
Quả quy định tại một điểm a, b, c khoảng ba.
Điều này nếu không được ngăn chặn kịp thời thì phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến một năm hoặc phạt tù 3 tháng đến một năm. Năm.
Người phạm tội có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc cấm các công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Theo quy định trên, chỉ khi vi phạm quy định về an toàn giao thông đường bộ thì người gây tai nạn sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Như vậy, nếu vi phạm quy định về an toàn giao thông đường bộ, lái xe gây tai nạn chết người có thể bị phạt tiền từ 100 triệu đồng, phạt tù đến 15 năm.
Ngoài ra, người chưa gây ra tai nạn nhưng có khả năng gây hậu quả thiệt hại lớn như làm chết ba người trở lên, gây thiệt hại trên 1,5 tỷ đồng cũng bị phạt tiền từ 50 triệu, phạt tù đến một năm.
Lưu ý, người từ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự đối với tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Áp dụng mức phạt tù từ 3 đến 10 năm tù trở lên.
Tại điều 12 Bộ luật hình sự.
Ngày 1 tháng 5, mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn video dài khoảng 3 phút 37 giây ghi lại cảnh tranh cãi giữa người đi đường và một cảnh sát giao thông xoay quanh câu chuyện cảnh sát giao thông An Lạc đạp người dân.
Đoạn video được tài khoản Facebook có tên NDGH đăng tải và nhận được hàng chục ngàn lượt thích, bình luận và chia sẻ.
Tài khoản này đăng tải video kèm nội dung.
Đồng chí NQH, cảnh sát giao thông An Lạc.
Đạp người dân gần chợ Bờ Ngựa Tân Kiên.
Trong video thể hiện, giọng một người đàn ông được cho là người quay video nói.
Anh đạp người vậy đâu có được, sai phạm anh thổi người ta vào chứ.
Đạp vậy chết người, dí đạp chết người sao, anh làm vậy là không có đúng, tôi chạy đằng sau anh thấy hết rồi.
Một số người dân đi qua quãng đường cũng nói lớn theo, làm vậy chết người sao, anh xử lý nhẹ nhàng, không có ép người ta.
Chiến sĩ cảnh sát giao thông liền quay sang nói với một số người đi đường.
Gây dối ở đây phải không? Anh nói tôi đạp.
Anh lấy bằng chứng ra, anh không có, anh đừng vu khống nha.
Người dân đi đường đáp lại, không có gây dối, tôi thấy sao nói vậy thôi.
Lúc anh đạp, tôi quay không kịp, tất cả anh em đều thấy hết trơn.
Video miêu tả bên cạnh nhiều người dân đang nói chuyện với chiến sĩ cảnh sát giao thông là một nam thanh niên đang ngồi bệt dưới đất.
Nằm cạnh là chiếc xe máy ngã xuống đường được cho là của thanh niên này.
Qua xác minh, vụ việc xảy ra trên đoạn quốc lộ 1 thuộc xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, hướng từ vòng xoay An Lạc đi cầu Bình Điền.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông An Lạc xác nhận chiến sĩ cảnh sát giao thông trong video đang lan truyền trên mạng xã hội thuộc quản lý của đội.
Hiện tại, lãnh đạo đội cảnh sát giao thông An Lạc đã yêu cầu cán bộ có mặt trong video làm báo cáo về vụ việc để có cơ sở báo cáo phòng PC08.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông An Lạc cho biết thêm, nguyên nhân, tình huống vụ việc cụ thể như thế nào thì đội đang phối hợp với phòng cảnh sát giao thông tiến hành làm rõ.
Chiều ngày 1 tháng 5, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông PC08, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã nắm được thông tin đoạn video cảnh sát giao thông An Lạc đạp người dân đang lan truyền trên mạng xã hội.
Hiện tại, phòng pc 8 đang kiểm tra xác minh đoạn video đang lan truyền, đồng thời đã yêu cầu đội cảnh sát giao thông có liên quan báo cáo.